Không quy định thời gian sở hữu nhà trung cư, bổ sung hạ sĩ quan lực lượng vũ trang được thuê nhà ở công vụ.
Đây là một số nội dung đáng chú ý được quy định trong dự án luật nhà ở sửa đổi vừa được Quốc hội biểu quyết thông qua trong phiên họp sáng ngày hôm nay.
Với 85,63% đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua dự án luật nhà ở sửa đổi.
Trước đó, trình bày báo cáo giải trình tiếp thu, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Hoàng Thanh Tùng cho biết, liên quan đến cải tạo xây dựng lại nhà chung cư.
Dự thảo luật không quy định thời hạn sở hữu mà chỉ quy định thời hạn sử dụng nhà chung cư trên cơ sở kế thừa luật nhà ở hiện hành.
Khi nhà trung cư hết thời hạn sử dụng, có nguy cơ sập đổ, phải phá rỡ, thì giá trị nhà ở không còn.
Nhưng giá trị quyền sử dụng đất ở ổn định lâu dài theo quy định của luật đất đai vẫn còn.
Và người dân vẫn được bồi thường, đảm bảo tính thống nhất với luật đất đai.
Luật cũng bổ sung ưu đãi đối với chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội, nhà ở cho lực lượng vũ trang nhân dân.
Được xây dựng cả nhà ở thương mại trong quỹ đất 20% của tổng diện tích đất ở trong phạm vi dự án.
Luật nhà ở sửa đổi lần này đã mở rộng thêm đối tượng thuộc lực lượng vũ trang nhân dân và tổ chức cơ yếu được thuê nhà ở công vụ.
Theo đó, người làm công tác cơ yếu và công tác khác trong tổ chức cơ yếu là sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp.
Hạ sĩ quan thuộc Quân đội Nhân dân, Công an Nhân dân đã thuộc đối tượng được thuê nhà ở công vụ khi được điều động.
Luân chuyển, biệt phái theo yêu cầu quốc phòng an ninh, luật nhà ở sửa đổi có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký công điện về điều hành tăng trưởng tín dụng những tháng cuối năm 2022.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả điều hành các công cụ chính sách tiền tệ, điều hành tín.

Quyết liệt thực hiện các chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ về tăng khả năng tiếp cận vốn tín dụng của người dân, doanh nghiệp.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam rút kinh nghiệm việc điều hành tăng trưởng tín dụng chậm năm hai nghìn.
Khẩn trương rà soát toàn diện kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế.
Từng ngành, từng lĩnh vực, kết quả cấp tín dụng của từng tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại đến thời điểm hiện tại để theo thẩm quyền và quy định của pháp luật.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước có biện pháp điều hành tăng trưởng tín dụng năm 2023 kịp thời, hiệu quả, khả thi.
Bảo đảm cung cấp đủ vốn tín dụng phục vụ nền kinh tế và an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tuyệt đối không để tắc nghẽn, ách tắc, chậm trễ, không đúng thời điểm.
Trường hợp có nội dung vượt thẩm quyền, kịp thời báo cáo, đề xuất cấp có thẩm quyền theo quy định.
Chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc điều hành tăng trưởng tín dụng.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình, kết quả thực hiện trước ngày 1 tháng 12 năm 2024.
Thưa quý vị, pháo nổ là loại hàng hóa bị cấm buôn bán sử dụng.
Tuy nhiên, do lợi nhuận nên các đối tượng vẫn tìm mọi thủ đoạn để sản xuất buôn bán kiếm lời.
Hoạt động này diễn biến hết sức phức tạp.
Nhất là vào dịp cuối năm và các lực lượng chức năng trên địa bàn của tỉnh Bắc Kạn.
Đã và đang triển khai đồng bộ các giải pháp quyết liệt đấu tranh phòng ngừa và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm về pháo nổ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ngăn chặn thành công vụ vận chuyển hơn 300 hộp pháo hoa nổ.
có tổng trọng lượng gần 430 kg tại địa phận huyện Bạch Thông.
Trước đó, tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Cũng đã kịp thời ngăn chặn vụ vận chuyển trên 1 tấn pháo trái phép qua địa bàn.
Lái xe thừa nhận đã nhận số hàng này tại khu vực Đèo Gió, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Và vận chuyển về huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với việc tăng cường tuyên truyền nhân dân, các hộ kinh doanh cam kết không tham gia.
Tiếp tay vận chuyển, mua bán pháo nổ trái phép, lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Kạn.
Đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát, nắm tình hình, kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các trường hợp tham gia mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo công an các cấp, như là cấp xã, cấp huyện.
Với các cơ quan, ban ngành, đoàn thể tại địa phương tuyên truyền đến nhân dân biết.
Và thực hiện các quy định về quản lý sử dụng pháo, tăng cường công tác nắm tình hình.
Phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm về pháo.
Để ngăn chặn các hành vi vi phạm về pháo.
Là thời điểm trước, trong và sau Tết, lực lượng công an toàn tỉnh Bắc Kạn.
Đang nỗ lực làm tốt công tác điều tra cơ bản, ra soát, xác minh các tuyến địa bàn trọng điểm.
Chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép pháo.
Để có phương án, biện pháp phòng ngừa, đấu tranh phù hợp.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần.
Vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Nghiêm túc thực hiện tốt các quy định về phòng chống các hành vi vi phạm pháp luật về pháo nổ.
Khi phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm, hãy liên hệ và báo cho cơ quan chức năng.
Để được xử lý kịp thời theo quy định.
Giả danh cán bộ của các cơ quan chức năng nhắn tin gọi điện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là một thủ đoạn tuy không mới nhưng vẫn có nhiều người dân trở thành nạn nhân.
Của các đối tượng này.
Mới đây, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ 10 đối tượng giả danh bác sĩ.
Để lừa đảo dưới hình thức khám chữa bệnh và bán thuốc.
Đối tượng mà chúng hướng tới là những người già, người mắc bệnh lý.
Và đã sử dụng thuốc đông y nhiều năm mà chưa khỏi bệnh.
Đây là toàn bộ số tang vật gồm máy tính, điện thoại di động, con dấu giả.
Và hơn 600 hộp thực phẩm chức năng mà lực lượng chức năng vừa thu giữ.
Của nhóm đối tượng trong một vụ lừa đảo.
Còn đây là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Theo lời kể lại của nạn nhân này, cách đây ít ngày, bà nhận được điện thoại.
Của một người tự xưng là thanh tra sở y tế.
Người này thông báo bà thuộc diện những người cao tuổi uống thuốc đông y lâu năm.
Mà chưa khỏi bệnh nên được nhà nước hỗ trợ hoàn lại 80% số tiền đã bỏ ra mua thuốc.
Để nhận được gói hỗ trợ, bà cần phải đóng trước phí làm hồ sơ.
Phí lót tay phê duyệt hồ sơ để làm thủ tục hoàn tiền.
Lúc đầu thì nó bảo đưa 2 triệu.
Để làm hồ sơ, sau đó thì nó gửi cho cô 4 cái hộp thuốc canxi.
Sau thanh toán xong rồi thì nó nhận được rồi.
Thì là nó bảo với cô là coi như là hồ sơ của chị.
Kiểu như là chị đóng 30 triệu để làm hồ sơ.
Sau 30 triệu xong thì nó nói là chị kiểu như phải đóng lệ phí đấy.
Lệ phí là 100 triệu.
Đối tượng chủ mưu của vụ lừa đảo này.
Là Nguyễn Văn Tâm, 24 tuổi, trú tại huyện Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận đã lên mạng tìm mua thông tin cá nhân của người cao tuổi.
Đã từng đi mua thuốc chữa bệnh với giá 2.000 đồng mỗi số điện thoại để thực hiện hành vi lừa đảo.
Khi em mua lọ thuốc ở trên Ba Vì là giá gốc là 25.000 đồng.
Bán cho khách thì có khách bán được 800.000, có khách thì 500.000 một lọ.
Có khách thì 1 triệu một lọ.
Thế tùy theo khách là giàu hay nghèo.
Khi bạn nào chốt được đơn đó thì bọn em đóng hàng, bọn em.
Đi luôn chứ không phải là để khách chờ đợi.
Khi người ta nhận thành công rồi.
Thì bọn em quay sang bảo là làm sổ thăm khám định kỳ.
Mỗi tháng bệnh nhân được bên nhà nước hỗ trợ là 2 triệu 850 ngàn đồng.
Trong vòng 5 năm thì hết hiệu lực.
Thì cũng tạm ứng cái khoản chi phí là 4.700.000 để làm cái sổ thăm khám định kỳ này.
Và cái thứ ba đấy thì là làm xong rồi thì là.
Mỗi tháng các bác không về nữa mà các bác về một lần để các bác dồn trong vòng 5 năm.
số tiền khoảng hai trăm linh
Triệu đồng đó, dồn số như thế phải tạm ứng chi phí là khoảng hơn 10 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Chúng đã đánh vào tâm lý tuổi già, bệnh tật, khoản tiết kiệm không đủ trang trải lúc ốm đau.
Muốn được điều trị nhanh để khỏi bệnh.
Chính vì điều này, nhiều nạn nhân là người già đã sập bẫy lừa đảo.
Với thủ đoạn trên, nhóm của Tâm đã thực hiện thành công gần chục vụ.
Với hàng trăm nạn nhân, số tiền chiếm đoạt lên tới hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, nhất là những người cao tuổi, những người mắc bệnh.
Khi thăm khám thì lên đến trực tiếp các cơ sở khám chữa bệnh.
Để thăm khám và mua thuốc có giấy tờ hóa đơn xuất xứ.
Và khi mà nhận biết là có dấu hiệu lừa đảo.
Thì cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xác minh, để xử lý.
Và bên cạnh đó, đối với các cơ sở y tế là cũng cần phải phối hợp chặt chẽ hơn với cả cơ quan công an.
Để xử lý nghiêm các đối tượng lừa đảo liên quan đến các hình thức mà.
Mua bán thuốc đông y, thuốc thực phẩm chức năng.
Cơ quan công an cũng cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Những thông tin cá nhân của các bị hại đã được các đối tượng trong ổ nhóm này thu mua.
Từ những nguồn nào, đồng thời yêu cầu ai là bị hại hãy đến cơ quan công an trình báo.
Để làm cơ sở xử lý các đối tượng về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tạm ngưng hoạt động kiểm định xe.
Cơ giới của công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Đắc Nông.
Trung tâm đăng kiểm 4801D, Sở Giao thông Vận tải Đắk Nông vừa ban hành thông báo về vấn đề này.
Hoạt động đăng kiểm xe cơ giới của công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Tại thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông bị tạm ngưng từ ngày 26 tháng 11 năm 2000.
Cho đến khi có thông báo mới.
Lý do tạm ngừng là thiết bị kiểm tra đèn chiếu sáng phía trước của dây chuyền kiểm định.
Không hiệu chỉnh được thông số tọa độ và hiện chưa có linh kiện.
Phụ tùng, thiết bị để thay thế.
Sau khi khắc phục xong, công ty sẽ hoạt động trở lại bình thường.
Và trong thời gian tạm ngưng hoạt động, công ty vẫn duy trì bộ phận giải quyết các hồ sơ.
Liên quan đến kiểm định xe.
Mỗi đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Dự kiến của Liên đoàn Lao động Hà Nội trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Theo đó, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đề nghị công đoàn các trường đại học, cao đẳng.
Công đoàn Cục Thuế, Cục Hải quan thành phố Hà Nội rà soát số lượng đoàn viên người lao động khó khăn.
Do bị tai nạn lao động, mắc bệnh hiểm nghèo, gia đình bị thiên tai, dịch bệnh, hỏa hoạn.
Cụ thể, người lao động có hoàn cảnh khó khăn như gia đình có người thân gặp tai nạn rủi ro.
Tai nạn lao động, người lao động có thu nhập bình quân 6 tháng liền kề.
Dưới 4,6 triệu đồng một tháng thu nhập thấp thì sẽ được hỗ trợ khoản này.
Thời điểm này, người nông dân ở khu vực phía đông của tỉnh.
Tiền Giang bước vào thu hoạch vụ lúa thu đông năm hai nghìn.
Dù vụ lúa này, ngành nông nghiệp không khuyến cáo người nông dân gieo xạ đại trà.
Nhưng do thời tiết thuận lợi nên lúa đã trúng mùa và trúng giá.
Cụ thể lúa OM 5451 có giá từ 8.300 đồng đến 8.600 đồng một kg.
Đài Thơm 8, Hương Châu 6 giá trên dưới 8 600 đồng một kg. Hàng hoa.
Nàng Hoa.
Vd 20 có giá là hơn 900 có giá là hơn 9.500 đồng một kg.
Với mức giá này thì nông dân đạt mức lợi nhuận khoảng 40 triệu đồng một hectare.
Vụ lúa thu đông năm nay, nông dân tại các huyện phía đông của tỉnh Tiền Giang.
Như là Chợ Gạo, Gò Công Tây, Gò Công Đông và thị xã Gò Công.
Chỉ xuống giống gieo xạ hơn 10.000 hectare.
Tập trung chủ yếu ở các vùng thuận lợi về nguồn nước.
Đặc biệt là các mô hình liên kết sản xuất.
Nông dân có lợi nhuận cao hơn 10% so với mô hình truyền thống.
Thống kê của Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho thấy giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Đã lập kỷ lục mới lên mức 663 đô la Mỹ một tấn trong phiên giao dịch tuần qua.
Cụ thể, sau khi lập đỉnh trong phiên giao dịch 21 tháng 11.
Ngay ngày hôm sau, giá gạo của Việt Nam giảm nhẹ 5 đô la Mỹ một tấn.
Kết thúc phiên giao dịch ngày 22 tháng 11.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam ở mức 658 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm ở mức 643 đô la Mỹ một tấn.
Dù giảm nhẹ, nhưng giá gạo Việt Nam vẫn đang bỏ xa giá gạo của Thái Lan, Pakistan.
Hiện gạo 5% tấm của Thái Lan đang giao dịch quanh mức 590 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm là 546 đô la Mỹ một tấn.
Còn gạo của Pakistan tương tự ở mức 583 đô la Mỹ và 503 đô la Mỹ một tấn.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu gạo đánh giá.
Hiện giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang ở mức cao kỷ lục.
Mức giá này sẽ vừa là lợi thế nhưng cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, tính đến ngày 15 tháng 11.
Việt Nam xuất khẩu gần 7,4 triệu tấn gạo, giá trị ước khoảng 4,16 tỷ đô la Mỹ.
Còn theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự kiến.
Năm nay nước ta có thể xuất khẩu khoảng 8 triệu tấn gạo.
Kim ngạch dự báo đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành hai quyết định giao đất thuộc phân khu 1, phân khu 2.
Của khu đô thị Phước Hưng thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Cho công ty trách nhiệm hữu hàng phát triển bất động sản An Khang.
Và công ty cổ phần đầu tư địa ốc Nova để tiếp tục đầu tư xây dựng hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Cụ thể, quyết định do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Văn Phi ký.
Giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển bất động sản An Khang hơn 31,4 hectare.
Để tiếp tục làm đường cây xanh, khu thể dục thể thao hành chính.
Tương tự quyết định số 2851 giao cho Novaland 22,5 hectare để phát triển hạ tầng.
Hình thức giao đất là nhà nước giao đất không thu tiền sử dụng đất.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã giao cho Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp và Xây dựng Long Hưng.
Hai khu đất trên. Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai trong ngày 14 tháng 11 đã ban hành quyết định thu hồi đất.
Và ngay trong ngày cũng ban hành quyết định giao đất cho phía Novaland.
Theo Ngân hàng Nhà nước, sau hơn 4 tháng triển khai, tỷ lệ giải ngân của gói tín dụng 15.000 tỷ đồng.
Cho vay đối với lĩnh vực lâm thủy sản đã đạt khoảng 60%.
Trong đó đã có ngân hàng giải ngân được tới 90% quy mô vốn cam kết cho vay.
Cụ thể, tại Agribank, tính đến hết tháng 10 đã giải ngân được gần 90%.
Tương đương 2.600 tỷ đồng trên tổng số 3.000 tỷ đồng cam kết hỗ trợ.
Riêng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ngành ngân hàng đã giải ngân được 474 tỷ đồng.
Cho 196 khách hàng, gồm 149 khách hàng cá nhân, hộ gia đình và 47 khách hàng doanh nghiệp.
Với lãi suất cho vay thấp hơn từ 1% đến 2% một năm so với mức lãi suất cho vay bình quân.
Cùng kỳ hạn, ngắn hạn, trung và dài hạn của chính ngân hàng cho vay áp dụng trong từng thời kỳ.
Gói tín dụng này đã đem lại hiệu quả thiết thực cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Qua đó, giúp cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh và cá nhân phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong lĩnh vực thủy sản và hỗ trợ trực tiếp cho hoạt động thu mua, tiêu thụ lâm sản.
Gói tín dụng 15.000 tỷ đồng cho vay đối với lĩnh vực lâm sản, thủy sản được thực hiện.
Bằng nguồn vốn tự huy động của các ngân hàng và kéo dài đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Trong báo cáo mới nhất về thị trường trái phiếu do công ty cổ phần chứng khoán MB vừa công bố cho thấy.
Giá trị phát hành trái phiếu tháng 11 tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, có xu hướng giảm kể từ tháng 9.
Tính đến ngày 22 tháng 11, tổng giá trị trái phiếu phát hành thành công trước tháng 11.
Ước đạt hơn 20.000 tỷ đồng, giảm 32% so với tháng trước.
Hoạt động phát hành chậm lại dần từ tháng 9 năm nay.
Đa phần các đợt phát hành trong tháng đến từ nhóm tài chính ngân hàng chiếm hơn 48%.
Lãi suất trái phiếu doanh nghiệp bình quân trong 11 tháng năm nay đạt 8,5.
Cao hơn so với mức trung bình 7,9.
Theo công ty cổ phần chứng khoán MB.
Lãi suất phát hành trái phiếu doanh nghiệp của nhóm ngân hàng.
Có xu hướng nhích lên trong tháng 11 sau nhiều tháng đi ngang.
Đây có thể là một dấu hiệu cho thấy lãi suất huy động của ngân hàng khó giảm thêm nữa.
Từ đầu năm đến nay, ngân hàng là nhóm ngành có giá trị phát hành cao nhất.
Với khoảng 109.600 tỷ đồng, giảm 18% so với cùng kỳ.
Lãi suất bình quân của trái phiếu ngân hàng là 6,8% một năm.
Xếp sau là nhóm bất động sản với tổng giá trị phát hành đạt 73.100 tỷ đồng.
Tăng 10% so với cùng kỳ.
Lãi suất bình quân của trái phiếu bất động sản vẫn là 9,7% một năm.
So với thời kỳ khó khăn quý 3 năm 2000.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp hiện đã có dấu hiệu phục hồi trở lại.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đang chịu áp lực trả nợ trái phiếu rất lớn.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp bất động sản.
Trong bối cảnh thiếu vốn, hoạt động kinh doanh gặp khó khăn.
Năm 2024, giá trị trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn có thể lên đến 329.500 tỷ đồng.
Cao nhất trong 3 năm gần đây.
Quý 4 là giai đoạn cao điểm đáo hạn trái phiếu của cả năm nay.
Với tổng giá trị lên đến 65.500 tỷ đồng.
Không tính các lô trái phiếu đã giãn và hoãn.
Trong đó, chiếm gần 80% là trái phiếu doanh nghiệp bất động sản.
Đối với cái thời điểm hiện tại thì chúng ta thấy là quý 4 cũng là một cái đợt đáo hạn trái phiếu trong năm nay.
Thì phần lớn chủ yếu là những cái lượng lô trái phiếu đến từ các ngân hàng thương mại.
Tuy nhiên là sau cái thời gian mà năm 2023 vừa rồi thì.
Hệ thống trong dòng tiền.
Số quy mô tiền trong cái hệ thống ngân hàng cũng đã khá là dư thừa.
Cho nên là phần lớn các ngân hàng họ cũng đã thực hiện cái việc là trả trước hạn.
Cho nên tính đến thời điểm quý tư hiện tại thì.
Phần lớn sẽ vẫn chủ yếu đến từ trái phiếu của các doanh nghiệp bất động sản.
Thì tôi cho rằng là áp lực nó cũng sẽ tương đối khá cao đối với các doanh nghiệp bất động sản trong.
Báo cáo mới nhất của Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam cho thấy.
Tổng giá trị đáo hạn trái phiếu của nhóm doanh nghiệp bất động sản.
Trong 2 tháng cuối năm 2023 khoảng 15.600 tỷ đồng.
Và trong năm 2024 khoảng hơn 121.000 tỷ đồng.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản vẫn còn rất trầm lắng.
Chưa có dấu hiệu ấm dần nếu những áp lực không được giảm bớt.
Thì việc nhiều doanh nghiệp rời bỏ cuộc chơi là điều không tránh khỏi.
Với cái bối cảnh hiện tại thì.
Tôi nghĩ là rất là áp lực cao, rất lớn cho các doanh nghiệp phát triển bất động sản.
Mà trước đây đã phát hành trái phiếu.
Tôi hy vọng rằng năm 2024 với những cái chính sách mà tháo gỡ khó khăn.
Cũng như những các chính sách về tài khóa tiền tệ.
Sẽ giúp cho thị trường bất động sản nó sôi động hơn.
Thì như vậy các doanh nghiệp bất động sản mới có khả năng bán được hàng.
Đưa ra sản phẩm mới cho thị trường.
Thì như vậy mới có nguồn thu, có lợi nhuận mới trả được cái.
Cái đáo hạn này.
Còn không tôi nghĩ nó sẽ cũng là cái khó khăn cho các cái doanh nghiệp.
Thay vì mua lại trái phiếu đến hạn.
Thời gian gần đây, các doanh nghiệp chọn tập trung đàm phán kéo dài thời gian.
Áp dụng điều kiện tháo gỡ khó khăn từ Nghị định 08 của Chính phủ.
Tính đến ngày 3 tháng 10, đã có hơn 50 tổ chức phát hành đạt được thỏa thuận.
Gia hạn kỳ hạn trái phiếu với tổng giá trị hơn 95.200 tỷ đồng.
Chủ yếu thời gian đáo hạn điều chỉnh thêm 2 năm.
để lùi áp lực trả nợ sang giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn hai mươi sáu
Biện pháp kỹ thuật là về Nghị định 08 vào đã được triển khai vào cuối năm 2022.
Tuy nhiên, nếu chúng ta mở rộng cái nghị định và kéo dài cái thời gian áp dụng cho cái nghị định 08 này.
Đến hết năm 2024 thì tôi cho rằng là các doanh nghiệp bất động sản cũng sẽ có cái thời gian.
Để mà triển khai về việc là triển khai bù đắp cho cái áp lực về cái đáo hạn cho năm 2023.
Cái vấn đề thứ hai liên quan đến cái nghị định 04.
Thì vừa rồi chúng ta thấy về việc là tính cái giá.
Trị đất. Như vậy thì rõ ràng là cái này cũng là một cái giải pháp.
Mà hiện nay sẽ tháo gỡ được cái áp lực này trong cái thời gian tới.
Tuy nhiên, việc gia hạn trả nợ chỉ giúp doanh nghiệp chuyển từ nợ ở thời điểm này sang thời điểm khác.
Do đó, các doanh nghiệp bất động sản cần tận dụng quãng thời gian này để tái cơ cấu các khoản nợ.
Đồng thời, cần có các cơ chế, chính sách để phát triển, thu hút.
Đảm bảo vận hành hiệu quả các nguồn vốn từ các sản phẩm tài chính khác.
Để hoàn thiện các dự án có thể thanh khoản ngay khi đưa ra thị trường.
Với mong muốn mang không khí Giáng sinh châu Âu đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời lan tỏa tấm lòng thiện nguyện đến với những mảnh đời không may mắn.
Tổng lãnh sự quán các nước Pháp, Đức, Hungary, Ý và Hà Lan.
Đã tổ chức hội chợ từ thiện Giáng sinh châu Âu tại vườn dinh thự Pháp.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngay từ chiều sớm.
Hàng ngàn người đã tập trung trước cổng dinh thự Pháp chờ đến giờ tham dự lễ hội.
Khu vườn của dinh thự Pháp lúc này được trang hoàng đặc biệt để mở cửa đón công chúng.
Biến thành một nơi kỳ diệu với hương thơm của những chiếc bánh Giáng sinh truyền thống và rượu vang nóng.
Trong khi các dàn hợp xướng hát những bài hát mừng truyền thống.
Khách vào cửa dinh thự Pháp không cần đăng ký trước.
Nhưng mỗi người sẽ cần mua vé với giá 30 đồng.
Toàn bộ số tiền sẽ được quyên góp cho năm tổ chức từ thiện đang hoạt động tại Việt Nam.
Là Hiệp hội hỗ trợ trẻ em hở hàm ếch của Đức, Educare, Viện Tim Tp Hcm.
Mái ấm Bà Chiểu và quỹ Sống Foundation.
Lần đầu tiên chúng tôi tổ chức một hội chợ từ thiện như thế này.
Hội chợ Giáng sinh bắt đầu từ nước Đức, sau đó lan tỏa sang các nước ở châu Âu.
Mục đích của chúng tôi là chia sẻ cho người dân Việt Nam biết không khí Giáng sinh.
Của những ngày lễ hội cuối năm ở châu Âu như thế nào.
Chúng tôi cũng đã huy động các doanh nghiệp từ các quốc gia khác nhau để cùng tham dự vào hội chợ lần này.
Đối với sự kiện này sẽ có 5 tổ chức phi lợi nhuận đang hoạt động tại Việt Nam.
Được nhận toàn bộ số tiền thu được từ sự kiện.
Mục đích là để giúp các tổ chức này phát triển hoạt động của họ tại Việt Nam.
Tại phiên hội chợ có khoảng 18 gian hàng, mỗi gian hàng đều được trang trí bằng những dây đèn màu lấp lánh.
Với nhiều phong cách khác nhau, với nhiều loại đồ lưu niệm và đồ ăn đặc trưng từ các nước.
Tại đây, mọi người còn có thể tìm thấy ý tưởng tặng quà từ các quầy hàng đồ thủ công và đồ trang trí châu Âu.
Ngoài ra các em nhỏ còn có dịp trải nghiệm cưỡi ngựa, từ đó có thêm cơ hội khám phá truyền thống và văn hóa của các nước châu Âu.
Trong không gian tràn ngập âm thanh từ các dàn hợp xướng, nhiều người dân đến từ nhiều quốc gia cũng cất cao tiếng hát các ca khúc Giáng sinh quen thuộc.
Lễ hội Giáng sinh cuối năm ở châu Âu là dịp để cả gia đình quây quần bên nhau.
Đây cũng là dịp để chúng tôi lan tỏa tình yêu thương.
Trong bối cảnh quốc tế đang có nhiều biến động như hiện nay, thì những hành động dù là nhỏ thôi cũng có thể lan tỏa được những giá trị to lớn.
Tôi cảm thấy buổi tiệc hôm nay thật tuyệt vời.
Mọi người tới đây để vui chơi, chụp ảnh và tham gia vào những hoạt động khác.
Tôi chúc tất cả mọi người sẽ có một mùa Giáng sinh thật ý nghĩa và tràn đầy niềm vui.
Em thấy không khí rất là vui, rất là nhộn nhịp.
Đúng kiểu Giáng sinh mà trong suy nghĩ của em luôn.
Em mong là mình có thể đóng góp một.
Mình giúp ích được một xíu gì đó cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn mình.
Để san sẻ cho họ có một cái Giáng sinh ấm áp và vui vẻ.
Đúng rồi, kiểu tạo một Giáng sinh cho mấy bé ở kém may mắn hơn tụi em ấy ạ.
Như tụi em cũng có thể có được niềm vui qua những cái hội chợ này.
Mà cũng có thể mang tới một Giáng sinh ấm cúng cho mấy bé đó.
Theo số liệu thống kê từ ban tổ chức.
Thì tới cuối buổi hội chợ đã có hơn 2.000 người tham dự.
Cùng với số tiền từ thiện thu được là 150.577.000 đồng.
Mặc dù có sự khác biệt về ngôn ngữ và văn hóa.
Song tất cả mọi người đến đây đều có chung một mong muốn.
Đó là góp phần nhỏ để vun đắp tương lai tốt đẹp hơn.
Cho những mảnh đời còn nhiều khó khăn.
Cũng thông qua lễ hội từ thiện Giáng sinh lần này.
Các lãnh sự quán mong muốn những năm tiếp theo.
Sẽ có thêm những hoạt động mang ý nghĩa tốt đẹp.
Cho thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cho Việt Nam nói chung.